Tại khu vực mốc 1219 thuộc thôn Cốc Nhãn, xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ một vụ đón người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Các đối tượng bị bắt giữ về hành vi tổ chức đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới là Hoàng Thị Thơm.
Sinh năm 1980 và Đinh Thị Từ sinh năm 1983, cùng trú tại xã Yên Khoái, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Các đối tượng đã bàn bạc thống nhất để dẫn đường cho một người đàn ông Trung Quốc chưa rõ lai lịch nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
với tiền công một trăm linh nhân dân tệ tại khu vực móc biên giới một nghìn hai trăm mười chín
Tuy nhiên, khi các đối tượng gặp nhau tại khu vực này thì bị lực lượng bộ đội biên phòng ngăn chặn bắt giữ.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai từng được thuê 8 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua mốc 121.
Với giá tiền công là 250.000 đồng một người.
Hiện vụ việc đang được lực lượng bộ đội biên phòng Lạng Sơn xác minh điều tra làm rõ.